Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa đề xuất kế hoạch cải tạo duy tu 7 vòng xoay lớn tại trung tâm thành phố.
Nhằm thực hiện hiệu quả hơn việc tuyên truyền về an toàn giao thông và quảng cáo đúng quy định.
Bảy vòng xoay được Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đề xuất phương án cải tạo gồm công trường Dân Chủ.
Ngã sáu Cộng Hòa, giao lộ Lê Duẩn, Phạm Ngọc Thạch, vòng xoay Phú Lâm, Hòa Bình.
Vòng xoay nút giao Lý Thường Kiệt, Lạc Long Quân.
Theo đánh giá của Sở Giao thông Vận tải, khu vực các vòng xoay này có lưu lượng mật độ phương tiện giao thông lớn.
Vì vậy, kế hoạch duy tu cần lưu ý thời gian khai thác, vận hành màn hình chiếu sáng quảng cáo.
Tại các vị trí này phải phù hợp đặc điểm giao thông từng giao lộ.
Đối với các khung giờ cao điểm sáng từ 6 đến 9 giờ và chiều từ 16 đến 19 giờ.
Ưu tiên thể hiện các hình ảnh tỉnh phục vụ tuyên truyền.
Khung giờ khác cần tăng cường tuyên truyền cảnh báo về an toàn giao thông, mức xử lý vi phạm hành chính.
Thực tế, đa phần 7 vòng xoay đều là điểm giao cắt của nhiều tuyến đường huyết mạch của Thành phố Hồ Chí Minh.
Nên luôn có mật độ phương tiện lưu thông cao.
Chuyển sang những tin tức đáng chú ý khác. Sáng ngày 11 tháng 4 tại thành phố Đà Lạt, Trung tâm Khuyến nông Quốc gia phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Lâm Đồng.
Tổ chức hội thảo khuyến nông đô thị lần thứ nhất năm 2024 với chuyên đề.
Ứng dụng chuyển đổi số trong sản xuất, chế biến và tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp hữu cơ.
Tham dự sự kiện có hơn 200 đại biểu đến từ các đơn vị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Các tổ chức và lãnh đạo ngành nông nghiệp của 26 tỉnh thành phố trong cả nước.
Các đại biểu đã đề xuất nhiều giải pháp thúc đẩy chuyển đổi số trong sản xuất, chế biến và tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp hữu cơ.
Xây dựng kế hoạch dài hạn, triển khai nông nghiệp thông minh 4.0, nông nghiệp hữu cơ với những sản phẩm OCOP.
Có tính đặc thù mỗi địa phương để phát triển nông nghiệp bền vững.
Qua hội thảo, với nỗ lực ứng dụng chuyển đổi số và những công nghệ tiên tiến nhất.
Lĩnh vực nông nghiệp đô thị tại Việt Nam được kỳ vọng sẽ có bước phát triển đột phá.
đáp ứng nhu cầu lớn về lương thực, góp phần đảm bảo cung cấp đầy đủ lương thực.
Thực phẩm an toàn cho các khu vực đô thị Việt Nam.
Ngày 11 tháng 4 tại Hà Nội, Hội chợ Du lịch Quốc tế Việt Nam 2024 đã chính thức được khai mạc.
Tại Cung Văn hóa Hữu nghị Việt Xô.
Với chủ đề Du lịch Việt Nam chuyển đổi xanh để phát triển bền vững.
Hội chợ du lịch quốc tế Việt Nam Hà Nội 2024 đã góp phần thúc đẩy xu hướng mới là du lịch.
Có trách nhiệm gắn với giữ gìn môi trường để phát triển.
Không chỉ là nơi mua bán và giới thiệu sản phẩm, hội chợ còn là nơi để các doanh nghiệp trao đổi nghiệp vụ.
Thay đổi tư duy và hình thành phương thức kinh doanh phù hợp với bối cảnh mới.
Hội chợ du lịch quốc tế Việt Nam Hà Nội năm 2024 sẽ diễn ra với nhiều hoạt động xúc tiến du lịch.
Thông qua các hoạt động gặp gỡ giữa doanh nghiệp với doanh nghiệp, doanh nghiệp với khách du lịch.
Hoạt động của các cơ quan xúc tiến du lịch Việt Nam và quốc tế.
Điểm nhấn của các sự kiện chuyên ngành tại hội chợ năm nay là Diễn đàn Du lịch Việt Nam.
Chuyển đổi xanh để phát triển bền vững do Hiệp hội Du lịch Việt Nam phối hợp với chương trình phát triển.
Liên Hợp Quốc và Viện Nghiên cứu Phát triển Du lịch Việt Nam tổ chức.
Hội chợ du lịch quốc tế Việt Nam Hà Nội năm nay có sự tham gia của 55 tỉnh thành phố của Việt Nam.
Quốc gia và vùng lãnh thổ đăng ký tham gia hội chợ với trên 450 gian hàng của trên 700 đơn vị.
Trong đó có 25% là gian hàng quốc tế.
Hội chợ sẽ đón trên 3.500 doanh nghiệp du lịch Việt Nam và quốc tế đến làm việc.
Khách tham quan sẽ có nhiều trải nghiệm thú vị khi đến với chương trình khuyến mại vé máy bay giảm giá.
Phòng khách sạn giá rẻ cùng các sản phẩm ô cốp của các vùng miền trong cả nước.
Hội chợ du lịch sẽ diễn ra trong 4 ngày từ ngày 11 đến ngày 14 tháng 4 năm 2024.
Tại Trung tâm Triển lãm Quốc tế ICE, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.